Quay trở lại với những tin tức liên quan đến diễn biến dịch tại Hà Nội.
Chúng tôi xin vui mừng thông báo tới quý vị về thông tin 19 quận huyện bình thường mới không kiểm soát giấy đi đường.
Như thông tin đã đưa, Hà Nội vừa có quyết định những địa bàn không phát sinh ca mắc COVID-19 ở cộng đồng.
Kể từ ngày 6 tháng 9 được phép mở lại một số hoạt động kinh doanh, trong đó có việc hàng quán ăn được bán mang về.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, từ ngày 6 tháng 9 đến nay, có 19 quận huyện không ghi nhận ca mắc COVID-19 ở cộng đồng.
Gồm có Ba Đình, Ba Vì, Bắc Từ Liêm, Cầu Giấy, Đan Phượng, Gia Lâm, Hoài Đức, Long Biên, Mê Linh, Mỹ Đức, Nam Từ Liêm.
Phú Xuyên, Phúc Thọ, Quốc Oai, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thanh Oai, Ứng Hòa, Tây Hồ.
Sáng ngày 16 tháng 9, trao đổi với phóng viên, Phó Chủ tịch Thường trực UBND thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn thông tin.
Sau khi thành phố quyết định nới lỏng một số hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Việc kiểm tra, kiểm soát giấy đi đường sẽ được điều chỉnh theo hướng thuận tiện hơn cho người dân.
Ông Sơn cho biết người dân khi di chuyển trong các khu vực vùng xanh gồm 19 quận huyện thị xã.
Trong trạng thái bình thường mới, theo đánh giá của Sở Y tế, sẽ không phải xuất trình giấy đi đường.
Tuy nhiên, ở vùng đỏ, người dân vẫn phải tuân thủ nghiêm quy định giãn cách theo chỉ thị 16.
Chỉ ra đường khi thật cần thiết và phải kiểm soát chặt, phải có giấy đi đường.
Trong vùng xanh theo nguyên tắc được nới lỏng đi lại, còn trong trường hợp họ đi sang vùng đỏ.
Đi xuyên các vùng thì mới tiến hành kiểm soát việc đi đường.
Ông Sơn nói, về việc người dân từ vùng xanh sang vùng đỏ hay từ vùng đỏ sang vùng xanh sẽ thực hiện như thế nào?
Và người dân ở vùng đỏ có được mua hàng bán mang về ở vùng xanh không?
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội cho biết, về nguyên tắc, người dân ở vùng đỏ đi xuyên vùng phải có giấy đi đường theo quy định.
Nếu có giấy đi đường được cấp theo quy định thì có thể đi xuyên vùng.
Tuy nhiên, việc kiểm soát sẽ phải thực hiện rất chặt chẽ.
Ở đây, tùy thuộc vào tình hình các quận huyện thị xã sẽ có hướng dẫn cụ thể.
Ông Sơn thông tin, liên quan đến các chốt kiểm soát ở vùng xanh có cần phải duy trì nữa không?
Ông Sơn cho hay, thời gian tới thành phố sẽ giảm dần các chốt kiểm soát ở những khu vực không cần thiết.
Các chốt nội bộ mà chỉ kiểm soát ở các khu vực giáp danh vùng.
Đối với các chốt khu vực dân cư tự quản tại vùng xanh theo xu hướng sẽ dỡ dần vì người dân được đi lại rồi.
Nên không cần thiết nữa, tuy nhiên sẽ phải phụ thuộc vào tình hình dịch.
Trong trường hợp nếu xuất hiện vấn đề liên quan đến dịch tễ phức tạp thì phải khôi phục lại các chốt này.
Còn quan trọng nhất là việc kiểm soát đi lại giữa các vùng.
Và đặc biệt là vùng đỏ vẫn phải duy trì giãn cách, kiểm soát chặt chẽ, Phó Chủ tịch Hà Nội nêu.